Toàn dân tố giác, bài trừ các loại tội phạm trên địa bàn biên giới. Từ công tác trinh sát, các chiến sĩ cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La đã phát hiện một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy có số lượng rất lớn từ khu vực biên giới Việt Lào đi các địa bàn lân cận tiêu thụ.
Một kế hoạch giăng lưới đánh bắt được vạch ra.
Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Hành trình phá án tuần này. Những năm gần đây, các lực lượng trinh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La nói chung, huyện Mộc Châu nói riêng rất vất.
khi xe máy đến gần

ngay lập tức vật ngã đối tượng
Xáo trộn cuộc sống của người dân và tránh.
Thương vong có thể xảy ra cho lực lượng công an. Ngày 4 tháng 1, các mũi trinh sát do công an huyện.
hai bánh urin và ba mươi viên ma túy tổng hợp
tại công an của châu
Có thể câu được mẻ lưới lớn. Ban chuyên án quyết định bắt Chư khi các.
Đối tượng lạ mặt đã rút về phía bên kia biên.
Giới. Đúng theo kế hoạch, Sông A Chư bị bắt.
Khi mang hàng đi tiêu thụ. Khi xe máy đến gần, tổ mật phục bất.
Ngờ xuất hiện ngay, lập tức vật ngã đối tượng. Sồng A Chư đang vận chuyển hai bánh heroin và 30.000 viên ma túy tổng hợp. Quá trình tại công an Mộc Châu, đối tượng quá trình điều tra thì đối tượng khai nhận là đối tượng đã nhận vận chuyển thuê từ 5 đối tượng bên Lào.
Vào Việt Nam.
Từ các chứng cứ.
Đã thu thập được.
Khi đấu tranh với Sồng A Chư.
Kết hợp với diễn biến.
Các đối tượng lạ mặt.
Phía bên kia biên giới.
Mà lực lượng ngoại tuyến.
Đã thu thập được.
Công an huyện Mộc Châu nhận định.
Đây chỉ là bề nổi.
Của tảng băng chìm.
Của đường dây buôn bán.
Vận chuyển ma túy lớn.
Ở địa bàn Mộc Châu.
Vân Hồ của tỉnh Sơn La.
Làm nơi trung chuyển.
Các cái thủ đoạn của tội phạm ma túy.
Vận chuyển qua cái địa bàn huyện Mộc Châu.
Thủ đoạn vận chuyển từ bên Lào về.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi cái địa.
Địa bàn vận chuyển ma túy.
Đưa qua huyện Mộc Châu.
Tao tổ chức chặn đánh ở các.
Các điểm này thì.
Các đối tượng lại lợi dụng.
Rừng núi hiểm trở.
Đối tượng lại mở tiếp các cái đường khác.
Vận chuyển qua địa bàn huyện Mộc Châu.
Vân Hồ.
Từ nhận định trên.
kết hợp với ban truyền án hai trăm bảy mươi chín
Của công an tỉnh Sơn La.
Nhằm triệt phá các đường dây ma túy.
Từ Lào vào Việt Nam.
Công an huyện Mộc Châu tiếp tục bố trí lực lượng.
Ở những đường mòn.
Nơi có khả năng những bóng đen.
Từ bên kia biên giới.
Sẽ xuất hiện.
Sau khi mà.
Chúng tôi triệt xóa.
Lại tiếp tục nhận được các nguồn tin.
Của các đội quần chúng nhân dân.
Là đối tượng thay đổi địa bàn hoạt động.
Tháng 3.
Dưới sự chỉ đạo của công an tỉnh Sơn La.
Thì công an Mộc Châu đã phối hợp.
Các lực lượng chức năng trong công an tỉnh.
Oanh Anh.
Tiếp tục triệt xóa.
Cái đường dây vận chuyển ma túy.
Từ Lào vào Việt Nam. Vào 20 h.

ngày mười bảy tháng ba năm hai nghìn mười năm
Tại địa phận bản Nà Khén.
Xã Trường Sơn, huyện Mộc Châu.
Công an tỉnh Sơn La thực hiện nhiệm vụ.
Tại địa bàn phát hiện một nhóm khoảng 10 đối tượng.
Có vũ trang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Số lượng lớn.
Theo hướng từ khu vực biên giới vào Việt Nam.
Phát hiện tổ công tác.
các đối tượng có vũ trang

Bắn thẳng vào phía tổ công tác.
Để chấn áp tội phạm.
Và đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã nổ súng.
Tiêu diệt nhiều đối tượng.
Những đối tượng còn lại bỏ chạy.
Về phía bên kia biên giới.
Tại hiện trường, lực lượng phá án phát hiện.
Thu giữ một khẩu ak.
Một khẩu súng K59.
Hai viên đạn.
Cùng nhiều vỏ đạn.
Và hai ba lô.
Bên trong đựng 40 bánh heroin.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Đây là cái hoạt động của tội phạm.
Có tổ chức, có vũ trang.
Hành vi mua bán.
Và vũ khí quân dụng.
Của chúng là vi phạm pháp luật.
Vi phạm an ninh biên giới.
Chủ quyền lãnh thổ của nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hành động của chúng là.
Rất manh động.
Khi phát hiện thấy lực lượng.
Thi hành công vụ.
Chúng đã xua chó và nổ súng.
Buộc lực lượng.
Thực thi pháp luật phải nổ súng.
Để phòng vệ chính đáng.
Việc làm này.
Phù hợp với pháp luật.
Và được pháp luật cho phép.
Cùng những tác hại ghê gớm.
Đang đe dọa sự bình yên của các gia đình.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Đồng thời là mầm mống.
Của nhiều tệ nạn trong xã hội.
Đấu tranh loại bỏ tệ nạn này.
Là nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước.
Hết sức quan tâm từ nhiều năm nay.
Với vai trò chủ công lực lượng công an nói chung.
Công an tỉnh Sơn La nói riêng.
Vẫn là nòng cốt trong cuộc chiến.
Trong cái chết trắng.
Và trên trận tuyến này.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ của lực lượng điều tra.
Tội phạm phải tăng cường đấu tranh mạnh mẽ hơn nữa.
Với các phương thức thủ đoạn.
Ngày càng tinh vi.
Của các đường dây tổ chức.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bằng bản lĩnh.
Trí thông minh.
Và nghiệp vụ sắc bén.
Chắc chắn lực lượng công an sẽ vượt qua mọi khó khăn.
Để góp phần đem lại cuộc sống bình yên.
Và hạnh phúc cho nhân dân.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trong một thời gian ngắn.
Một lượng lớn heroin lên tới hơn 200 bánh.
Đã bị bắt giữ.
Chuyên án cũng thể hiện những phán đoán chuẩn xác.
Sự kết hợp nhịp nhàng.
Giữa các lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh với loại tội phạm nguy hiểm này.
Thời gian tới.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Mộc Châu nói riêng.
Tỉnh Sơn La nói chung.
Sẽ kết hợp với các lực lượng.
Tiếp tục truy xét.
Để bắt những tên tội phạm buôn bán cái chết trắng.
Phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Trả lại vẻ bình yên, thơ mộng.
Cho những bản làng miền biên giới Tây Bắc của Tổ quốc.
Chương trình Hành trình phá án tuần này đến đây là hết.